Thủ tướng Phạm Minh Chính vừa ký công điện triển khai thực hiện chỉ đạo của đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Về việc tăng cường công tác phòng cháy chữa cháy.
Công điện nêu, thời gian qua, Ban Bí thư Trung ương Đảng, Quốc hội, Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ.
Đã có nhiều văn bản chỉ đạo các bộ ngành địa phương về công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Tuy nhiên thì còn một số bộ ngành địa phương triển khai thực hiện thiếu quyết liệt.
Nhiều tồn tại, hạn chế chưa được khắc phục kịp thời.
Các nguy cơ cháy nổ còn rất lớn để xảy ra các vụ cháy đặc biệt nghiêm trọng như vụ cháy ở căn hộ.
Hay thường gọi là trung cư mini vào ngày 12 tháng 9 năm 2023 tại phường Khương Đình, quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu Bộ trưởng, thủ trưởng các cơ quan ngang bộ, cơ quan thuộc Chính phủ.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương tiếp tục tập trung thực hiện nghiêm túc.
Chỉ đạo quyết liệt, hiệu quả các văn bản của Ban Bí thư, Quốc hội, Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ.
Về công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Trong đó thì Bộ Công an chỉ đạo lực lượng công an toàn quốc chủ trì phối hợp với các sở ngành cơ quan liên quan.
Tổ chức tổng ra soát, kiểm tra an toàn phòng cháy chữa cháy tại các trung cư, nhà ở nhiều căn hộ.
Cơ sở kinh doanh dịch vụ cho thuê trọ có mật độ người ở cao, nhà ở kết hợp với sản xuất kinh doanh.
Có nguy cơ cháy nổ để đánh giá được thực trạng, có ngay các giải pháp hạn chế xảy ra cháy nổ.
Và giảm thiểu tối đa thiệt hại, hậu quả do cháy nổ gây ra, hoàn thành việc tổng rà soát trước ngày 15 tháng 11 năm 2023.
Cũng liên quan đến vụ cháy đặc biệt nghiêm trọng trên, trong ngày hôm qua thì đồng chí Đinh Tiến Dũng.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội thay mặt Ban Thường vụ Thành ủy Hà Nội có văn bản chỉ đạo.
Việc kiểm tra khi có dấu hiệu vi phạm đối với ba tổ chức đảng, Ban Thường vụ Quận ủy Thanh Xuân.
Đảng ủy Công an quận Thanh Xuân, Đảng ủy phường Khương Đình, quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội, nhiệm kỳ 2015, 2020 và 2020.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tp Hồ Chí Minh cho biết quá trình điều tra mở rộng đường dây môi giới mại dâm cho tiếp viên hàng không.
Do Võ Thị Mỹ Hạnh cầm đầu, cơ quan công an đã tiếp tục phát hiện các đối tượng tổ chức môi giới mại dâm cho hoa hậu.
Hoa khôi của một số cuộc thi sắc đẹp.
Theo đó, công an đã xác định Nguyễn Thành Liêm, chú tỉnh Cà Mau và Hà Thụy Vân Anh là hai đối tượng cầm đầu đường dây mại dâm cho các hoa hậu hoa khôi, một số cuộc thi sắc đẹp.
Giá bán dâm lên tới 200 triệu đồng một lượt. Mở rộng đấu tranh, công an cũng bắt giữ Đỗ Tiến Hải và Bùi Minh Tuấn.
Theo điều tra, để thuận tiện việc tìm kiếm gái bán dâm, nhất là gái cao cấp, Liêm và Vân Anh đã liên hệ với nhiều cô gái bán dâm là người mẫu hoa khôi hoa hậu trong các cuộc thi sắc đẹp tại Việt Nam.
Ngoài ra cả hai đã móc nối với Hải và Tuấn tổ chức hoạt động mại dâm trên toàn quốc.
Cụ thể, Tuấn xây dựng hình ảnh sang chảnh, đăng tải hình ảnh mua sắm hàng hiệu đắt tiền trên các trang mạng xã hội để lôi kéo và tiếp cận người đẹp, thu hút Đào tham gia đường dây.
Để tránh việc mua bán dâm bị phát hiện, các đối tượng đã thuê những căn hộ cao cấp làm nơi bán dâm, sẵn sàng chiều khách mua dâm đi tour, đi nhanh qua đêm.
Khi khách có nhu cầu ngoài ảnh thì các đối tượng còn gửi thông tin về các cuộc thi sắc đẹp, bài báo có sự góp mặt của các hoa khôi, người mẫu hoa hậu để tăng độ hút và nâng giá với mức bán dâm từ 45 triệu đến hơn 200 triệu đồng một lần, tương đương từ 2.000 đến 10.000 đô la Mỹ.
Mỗi lần môi giới thành công, các đối tượng sẽ được hưởng từ 1.000 đến 2.000 đô la Mỹ.
Quá trình điều tra, công an đã kiểm tra tòa nhà ở đường Nguyễn Văn Linh, quận 7 và khách sạn ở khu dân cư Trung Sơn, huyện Bình Chánh, bắt quả tang 4 cặp nam nữ đang bán dâm.

Dù đã cứu được rất nhiều người, nhưng với những chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy, đêm đó họ vẫn mang một nỗi buồn khi không thể bảo vệ sự sống cho tất cả các nạn nhân. Đối với vụ cháy.
Quy định các trường hợp cảnh sát giao thông được dừng phương tiện, các trường hợp cảnh sát giao thông tuần tra kiểm soát công khai kết hợp với hóa trang và việc người dân có thể sử dụng tài khoản định danh thay cho giấy tờ.
Một trong những nội dung khác biệt so với thông tư cũ đó là quy định về điều lệnh của cảnh sát giao thông khi tiếp xúc với lái xe trong quá trình kiểm soát phương tiện.
Theo thông tư 32/2023, sau khi đề nghị người điều khiển phương tiện thực hiện các biện pháp bảo đảm an toàn và xuống phương tiện.
Cảnh sát giao thông chào theo điều lệnh Công an Nhân dân, chứ không phải cho bằng lời nói và cảm ơn người điều khiển phương tiện.
Trừ trường hợp biết trước người đó có dấu hiệu của tội phạm, phạm tội quả tang, đang có lệnh truy nã, khi tiếp xúc, cảnh sát giao thông phải giữ đúng tư thế, lễ tiết, tác phong, có thái độ ứng xử đúng mực.
Tạo một hình ảnh đẹp trên các tuyến phố, đặc biệt là quan tâm những cái hình ảnh thân thiện đối với người dân. Thông tư mới của Bộ Công an quy định khi dừng kiểm tra phương tiện không phải chào hỏi.
Bằng lời nói và cảm ơn người điều khiển phương tiện mà chào theo điều lệnh của công an nhân dân đối với lái xe thì tôi cũng thấy là cũng hợp lý mà đúng với tác phong của người công an.
Liên quan đến nội dung kiểm soát của cảnh sát giao thông, thông tư này quy định cảnh sát giao thông kiểm soát các giấy tờ có liên quan đến người và phương tiện giao thông thông qua ứng dụng VNeID.
Hiện nay, khi các cơ sở dữ liệu đã kết nối với hệ thống định danh và xác thực điện tử, xác định được các thông tin về tình trạng của giấy tờ, thì việc kiểm soát.
Thông qua kiểm tra đối chiếu thông tin của các giấy tờ đó trong tài khoản định danh điện tử có giá trị như kiểm tra trực tiếp giấy tờ.
Thì thông tư quy định người dân có thể sử dụng tài khoản định danh thay cho giấy tờ thì tôi thấy rất là tiện lợi.
Giờ mình thấy cũng là tích hợp hết rồi, không phải mang theo nhiều giấy tờ nên là một thao tác trên máy có thể dễ dàng trình cho các anh ấy kiểm tra.
Tại điều 16 của thông tư quy định các trường hợp cảnh sát giao thông thực hiện nhiệm vụ tuần tra kiểm soát theo kế hoạch được dừng phương tiện giao thông để kiểm soát.
Trong đó, đáng chú ý là nội dung khi có tin báo, phản ánh, kiến nghị, tố giác của tổ chức cá nhân về hành vi vi phạm pháp luật của người và phương tiện tham gia giao thông đường bộ.
Mỗi người dân như là một cộng tác viên hoàn toàn có thể chủ động và phát hiện ra những cái vi phạm và thông báo cho lực lượng chức năng.
Vì thế mọi người dân khi tham gia giao thông, mặc dù những cái tuyến đường, những ngã ba, ngã tư nơi không có lực lượng chức năng hay không có camera giám sát.
Hoàn toàn đều có thể bị giám sát bởi những công dân có ý thức xây dựng và những.
Công dân có ý thức xây dựng có thể là sử dụng những cái thiết bị ghi hình, những điện thoại smartphone ghi lại những hành vi vi phạm và mọi hành vi vi phạm đều được chúng tôi xử lý một cách nghiêm minh.
Liên quan đến công tác tuần tra kiểm soát công khai kết hợp với hóa trang, thông tư số 32/2023 quy định.
Tổ cảnh sát giao thông được bố trí một bộ phận cán bộ mặc thường phục phối hợp với bộ phận cán bộ tuần tra kiểm soát công khai.
Theo kế hoạch đã được cấp có thẩm quyền ban hành theo quy định.
Để thực hiện nhiệm vụ tuần tra kiểm soát, xử lý vi phạm trên tuyến, địa bàn được phân công.
Các trường hợp tuần tra kiểm soát công khai kết hợp với hóa trang gồm sử dụng các phương tiện, thiết bị kỹ thuật nghiệp vụ.
Nhằm nâng cao hiệu quả công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Đấu tranh phòng chống tội phạm, tình hình an ninh trật tự hoặc trật tự an toàn giao thông đường bộ.